Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, trên toàn tuyến đê biển Tây hiện có 21 điểm sạt lở với chiều dài hơn 30.000 mét, thuộc địa bàn hai huyện U Minh và Trần Văn Thời.
Trong đó có 7 đoạn sạt lở đặc biệt nguy hiểm và 8 đoạn sạt lở nguy hiểm cần được đầu tư xử lý khắc phục ngay trong mùa mưa năm nay để bảo vệ an toàn tuyến đê biển Tây.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã ban hành thông báo về việc tình huống khẩn cấp sạt lở đê biển Tây, đồng thời kiến nghị bộ ngành trung ương hỗ trợ gần 74 tỷ đồng cho địa phương triển khai thực hiện các công trình khẩn cấp bảo vệ tuyến đê biển Tây, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.
Trước mắt, tỉnh Cà Mau huy động các nguồn lực tiếp tục thực hiện việc xử lý bảo đảm an toàn đoạn đê bị sạt lở dài 356 m.
Về lâu dài, ưu tiên cứng hóa mái ngoài đê, kết hợp chống tràn hoàn thành trước tháng 6 năm 2020.